Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Long An vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt giữ đối tượng Trương Công Minh, trú tại huyện Cần Duộc, tỉnh Long An để điều tra về hành vi giết người, cướp tài sản.
Trương Công Minh là thủ phạm đã dùng dao sát hại chị Huỳnh Hồng Diễm, chú huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Để cướp khoảng 20 cây vàng 18K và hơn 8 triệu đồng tiền mặt vào chiều ngày 25 tháng 11 vừa qua.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, chỉ sau 42 giờ điều tra truy bắt.
Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Bùi Hữu Phước, trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long về tội giết người.
Theo cáo trạng, Phước và nạn nhân cùng chú tại địa phương, chung sống với nhau như vợ chồng.
Bị mẹ ngăn cản, nạn nhân đã đề nghị.
Chấm dứt mối quan hệ với Phước nhưng đối tượng không đồng ý và đòi tự tử.
Đến tối ngày 22 tháng 8, Phước đến và ngủ lại nhà nạn nhân.
Chờ đến nửa đêm thì lấy dây điện có chuôi cắm vào ổ điện để cả hai cùng chết.
Rất may cầu dao tự động ngắt điện.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt Bùi Hữu Phước 16 năm tù về tội giết người.
Đang nợ án, bị cấm đi khỏi nơi cư trú nhưng lại tiếp tục lừa đảo.
Chiếm đoạt hơn 800 triệu đồng của người khác.
Lại Phương Thảo trú tại quận Hải An vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đồ Sơn, Hải Phòng tạm giữ.
Từ năm 2017 đến năm 2020, Lại Phương Thảo là nhân viên Ngân hàng Quân đội chi nhánh Nam Hải Phòng.
Sau khi nghỉ việc, Thảo giả danh nhân viên ngân hàng, làm giả hồ sơ vay vốn để lấy tiền của người có nhu cầu.
Thảo đã liên hệ và tư vấn mời một bị hại vay số vốn 20 tỷ đồng.
Sau đó bằng các giấy tờ giả chuẩn bị từ trước, Thảo đã tạo lòng tin để bị hại đưa cho Thảo hơn 800 triệu đồng.
Bản thân Thảo đang là bị cáo trong vụ án hình sự sơ thẩm, bị Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng xử phạt 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và đang bị cấm đi khỏi nơi cư trú do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Cùng một lúc đóng cả hai vai, người bán và người mua, Phạm Văn Cư trú tại thành phố Hồ Chí Minh đã tinh vi đứng ở giữa để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân ở thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Vào ngày 15 tháng 11, Cư lên mạng xã hội thỏa thuận với bị hại mua lô hàng máy điều hòa thanh lý với giá trị 34,5 triệu đồng.
Sau đó lấy thông tin của một bị hại khác đóng vai là người mua với giá 84 triệu đồng.
Đến ngày giao dịch, Cư nói chủ hàng chở điều hòa đến địa chỉ của người muốn mua, chiếm đoạt 34,5 triệu đồng.
Ngoài ra, Phạm Văn Cư còn khai nhận đã thực hiện 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác tại tỉnh Bình Dương và tp Hcm.
Với tổng giá trị tài sản chiếm đoạt được là 148 triệu đồng.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Quang.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về tội cướp tài sản.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Phủ Lý tỉnh Hà Nam đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Lương Trung.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại phường Bạch Đằng.
Quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội. Và đối tượng Lý Văn Toàn, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Tân An, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo cong 2 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.